Chúng tôi liên tục cập nhật các ca mắc COVID-19 mới cũng như những diễn biến dịch bệnh hàng ngày. Hãy đăng ký theo dõi kênh của chúng tôi để nhận thông tin COVID cập nhật mới nhất.
Hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận, chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn.
Sau đây là một số thông tin mới cập nhật. Từ nay đến hết tháng 11, các hãng hàng không chỉ tiếp nhận vận chuyển hành khách có nhu cầu đi lại phục vụ quá trình phục hồi kinh tế, như hoạt động công vụ, lực lượng phòng chống dịch COVID-19.
hãy chia sẻ trạng thái của bạn ở phần bình luận chúng tôi sẽ hỗ trợ bạn

Từ nay đến hết tháng 11, các hãng hàng không chỉ tiếp nhận vận chuyển hành khách có nhu cầu đi lại, phục vụ quá trình phục hồi kinh tế.
Như hoạt động công vụ, lực lượng phòng chống dịch COVID-19, các chuyên gia, nhà quản lý, doanh nhân và người dân có nhu cầu.
Từ nay đến hết tháng 11, các hãng hàng không chỉ tiếp nhận vận chuyển hành khách có nhu cầu đi lại, phục vụ quá trình hồi phục kinh tế.
Như hoạt động công vụ, lực lượng phòng chống dịch COVID-19, các chuyên gia, nhà quản lý, doanh nhân và người dân có nhu cầu.
Bộ Giao thông Vận tải ngày 20 tháng 10 vừa có quyết định số 1840 ban hành hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải hàng không, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch COVID-19.
Quy định này đã bỏ giãn cách ghế trên chuyến bay, tăng dần tần suất khai thác, thực hiện cho giai đoạn từ ngày 21 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 11, sẽ tiến hành đánh giá và điều chỉnh, bổ sung cho phù hợp.
Điều kiện để được bay với hành khách chia làm hai nhóm.
Trường hợp khách cư trú, lưu trú trước chuyến bay tại địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng, hoặc hành khách trên chuyến bay xuất phát từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hay các cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất, Cần Thơ.
Cần có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Trường hợp hành khách khác cần đáp ứng một trong ba điều kiện.
Người có chứng nhận đã tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín, trong đó liều cuối cùng đã được tiêm ít nhất 14 ngày và không quá 12 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Người có giấy chứng nhận khỏi bệnh COVID-19 hoặc có giấy ra viện không quá 6 tháng tính đến thời điểm khởi hành chuyến bay.
Người có kết quả xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 theo phương pháp PCR hoặc xét nghiệm nhanh kháng nguyên có giá trị trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm đến trước thời điểm khởi hành chuyến bay.
Các hành khách phải thực hiện khai báo y tế theo quy định, hoàn thành bản cam kết và chuyển cho đại diện hãng hàng không khi làm thủ tục hàng không tại điểm xuất phát theo mẫu được ban hành theo quy định.
Hành khách không được tham gia chuyến bay khi có các triệu chứng ho sốt, khó thở, đau mỏi cơ, đau rát họng, mất vị giác.
Trong quá trình di chuyển từ cảng hàng không về nơi lưu trú, hành khách luôn thực hiện 5K, sử dụng ứng dụng PC COVID, hạn chế dừng và không tiếp xúc nơi đông người.
Về kế hoạch khai thác, trong vòng 15 ngày.
Kể từ ngày áp dụng, Cục Hàng không Việt Nam đánh giá tình hình kiểm soát dịch bệnh tại các địa phương và trên toàn quốc để đề xuất phương án điều chỉnh tần suất khai thác và điều kiện đối với hành khách phù hợp.
Các đường bay Hà Nội - Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội - Đà Nẵng, Đà Nẵng - Thành phố Hồ Chí Minh và ngược lại, không quá 6 chuyến hàng ngày mỗi chiều từ 21 tháng 10 đến 14 tháng 11 và không quá 7 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
các đường bay khác không qua bốn chuyến hàng ngày mỗi chiều
Các đường bay khác không quá 4 chuyến hàng ngày mỗi chiều.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông vừa ký quyết định 1839 về ban hành hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải đường sắt, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Thứ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Ngọc Đông vừa ký quyết định 1839 về ban hành hướng dẫn tạm thời về tổ chức hoạt động vận tải đường sắt, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Theo đó, hành khách tham gia giao thông vận tải đường sắt phải đáp ứng các yêu cầu: tuân thủ thông điệp 5K, khai báo y tế theo quy định của Bộ Y tế, thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 theo hướng dẫn của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 và Bộ Y tế.
Hành khách chỉ xét nghiệm khi có một trong các biểu hiện triệu chứng như ho sốt, mệt mỏi, đau họng, mất vị giác, khứu giác, khó thở.
Đối với tất cả các cấp độ dịch, chỉ yêu cầu xét nghiệm một trong các trường hợp sau.
Có nghi ngờ hoặc có chỉ định điều tra dịch tễ đến từ địa bàn có dịch ở cấp 3, đến từ địa bàn có dịch ở cấp 4 hoặc cách ly y tế vùng, không yêu cầu xét nghiệm khi đi lại trong địa bàn.
Đối với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh COVID-19, chỉ xét nghiệm khi có yêu cầu điều tra dịch tễ, với trường hợp cách ly y tế, theo dõi y tế và trường hợp đến từ địa bàn có dịch ở cấp độ 4 hoặc cách ly y tế vùng.
Việc xét nghiệm SARS-CoV-2 được thực hiện bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh kháng nguyên âm tính, có giá trị trong vòng 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu xét nghiệm tới trước thời điểm khởi hành chuyến tàu.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang đề xuất hỗ trợ nữ nhân viên y tế tuyến đầu, lao động nữ là F0, mang thai, sinh con trong dịch COVID-19, trẻ em mồ côi, mẹ Việt Nam anh hùng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đang đề xuất hỗ trợ nữ nhân viên y tế tuyến đầu, lao động nữ là F0 mang thai, sinh con trong dịch COVID-19, trẻ em mồ côi, mẹ Việt Nam anh hùng.
Dự thảo nêu rõ, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hỗ trợ lao động nữ là F0 đang mang thai hoặc sinh con tính từ ngày 23 tháng 1 đến 31 tháng 12 được hưởng 2 triệu đồng một người.
Dự kiến, khoảng 2.000 người sẽ thụ hưởng với tổng kinh phí 4 tỷ đồng từ ngân sách nhà nước.
Trong khi đó, nhân viên y tế tuyến đầu tại nơi thực hiện chỉ thị 16, cơ sở điều trị, tiếp nhận bệnh nhân từ ngày 1 tháng 5 đến 31 tháng 12, được hỗ trợ 1 triệu đồng một người.
Người nhận hỗ trợ phải có chức danh nghề nghiệp chuyên môn y tế, sinh viên, học sinh cơ sở đào tạo khối ngành sức khỏe, gồm lực lượng vũ trang hoặc y tế trung ương, địa phương.
Người có chuyên môn y tế không hưởng lương ngân sách. Khoảng 100.000 người sẽ được hưởng với kinh phí dự kiến khoảng 100 tỷ đồng từ ngân sách trung ương.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cũng đề xuất hỗ trợ 4.615 bà mẹ Việt Nam anh hùng đang hưởng trợ cấp nuôi dưỡng hàng tháng.
Mức hỗ trợ 2 triệu đồng mỗi mẹ và trích từ quỹ đền ơn đáp nghĩa Trung ương.
Bên cạnh đó, trẻ mồ côi do đại dịch tính từ ngày 23 tháng 1 đến 31 tháng 12 cũng được đề xuất hỗ trợ.
Dự kiến có 80 em mồ côi cả cha lẫn mẹ được hỗ trợ 20 triệu đồng một em và 2.500 trẻ mồ côi cha hoặc mẹ được nhận 5 triệu đồng một em.
Kinh phí hơn 14 tỷ đồng, trích từ Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Theo thống kê sơ bộ trong đợt dịch COVID-19 lần thứ tư, có hơn 2.600 trẻ mồ côi.
Phần lớn các em đến từ các địa phương phía Nam như Thành phố Hồ Chí Minh 1.584 em, Bình Dương 233 em, Long An 85 em và Đồng Tháp 72 em.
Cơ quan soạn thảo nhận định các em dễ bị ảnh hưởng nghiêm trọng sức khỏe tâm thần, tâm lý xã hội do cách ly xã hội kéo dài.
Không có người thân thường xuyên chăm sóc. Cần sự quan tâm đặc biệt của nhà nước ngoài chính sách chung cho trẻ mồ côi đã có.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho rằng đề xuất này rất cần thiết bởi đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng tiêu cực đến nhóm lao động nữ.
khiến nhiều trẻ em rơi vào cảnh mồ côi, nhiều phụ nữ mang thai, sinh con, nuôi con nhỏ, thiếu hụt dịch vụ chăm sóc y tế, dinh dưỡng do giãn cách kéo dài.
Thống kê từ đầu tháng 10 tới nay, dịch COVID-19 đã khiến tỷ lệ lao động nữ tự làm hoặc lao động gia đình.
Tăng gấp đôi, khoảng 19,6% so với 8,6% ở nam giới. Thu nhập bình quân của phụ nữ khoảng 4,8 triệu đồng và mức này thấp hơn so với nam giới, khoảng 6,8 triệu đồng.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội nhấn mạnh, sau mỗi lần dịch bệnh được kiểm soát, kinh tế phục hồi, học sinh quay lại trường học.
Cả nam giới và phụ nữ đều tăng số giờ làm việc để bù đắp thu nhập bị mất trước đó.
Song phụ nữ thường làm thêm giờ nhiều hơn nam giới. Điều này khiến gánh nặng kép của họ trở nên nặng thêm.
Hiện dự thảo đang được lấy ý kiến bộ ngành liên quan để hoàn thiện và trình Chính phủ xem xét, quyết định.
Tỉnh thành đã đánh giá xong và công bố cấp độ dịch, chỉ còn 3 tỉnh chưa báo cáo cấp độ dịch trong thống kê của Bộ Y tế.
Đó là thông tin cập nhật từ Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố đến tối ngày 20 tháng 10.
Được công bố trong thống kê chung của Bộ Y tế. Hiện nhiều địa phương cũng đang rà soát, đánh giá phân loại vùng chi tiết đến từng phường, xã.
Tỉnh thành đã đánh giá xong và công bố cấp độ dịch, chỉ còn 3 tỉnh chưa báo cáo cấp độ dịch trong thống kê của Bộ Y tế.
Đó là thông tin cập nhật từ Sở Y tế và Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật các tỉnh, thành phố đến tối 20 tháng 10.
Được công bố trong thống kê chung của Bộ Y tế. Hiện nhiều địa phương cũng đang rà soát, đánh giá phân loại vùng chi tiết đến từng phường xã.
Thành phố Hà Nội hiện có 343 xã, phường vùng 1, 236 xã, phường vùng 2.
Không có xã phường nào vùng 3 và vùng 4.
Dù Sở Y tế đã phân vùng cấp độ dịch theo từng xã phường, nhưng người dân vẫn còn băn khoăn.
Bà Nguyễn Thị Hà, 50 tuổi, trú tại phường Nam Đồng, quận Đống Đa cho rằng.
Cả tháng nay, trên địa bàn không ghi nhận ca mắc covid 19 nào tại cộng đồng nhưng được phân là vùng vàng.
Việc này gây khó khăn cho người dân khi có nhu cầu di chuyển đến các tỉnh, thành phố khác.
Bởi những yêu cầu khác nhau về xét nghiệm, cách ly theo dõi y tế.
Theo bà Trần Thị Nhị Hà.
Giám đốc Sở Y tế tp Hà Nội, thành phố đã phân bố vùng đánh giá nguy cơ dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ và hướng dẫn tại quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Việc nâng cấp độ dịch từ xanh lên vàng đối với các xã phường là do chưa đạt tiêu chí tối thiểu 80% người trên 65 tuổi.
Đã tiêm mũi 2 vaccine covid mười chín trong tháng 10 năm 2021.
Sở Y tế tp Hà Nội sẽ công bố cấp độ dịch ở thành phố từng tuần theo quy định.
Các tiêu chí để phân cấp độ dịch phải tuân thủ theo nghị quyết.

Hà Nội đánh giá đúng mức độ dịch của từng phường, xã và không nâng mức độ dịch.
Địa phương nào tự động nâng mức độ phòng chống dịch thì phải báo cáo chính phủ, bà Hà nói.
Trong khi đó, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa có công văn khẩn đề nghị Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức và các quận huyện.
Căn cứ vào hướng dẫn của Sở Y tế về đánh giá cấp độ dịch để khẩn trương thực hiện đánh giá và báo cáo kết quả.
Về Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tp hcm, hoàn thành trong ngày 21 tháng một.
Ủy ban nhân dân tp hcm cũng giao Sở Y tế đánh giá, xác định cấp độ dịch của thành phố để làm căn cứ.
Từ đó đề ra các biện pháp kiểm soát dịch, đảm bảo tính thích ứng, an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Sở Y tế phối hợp với các sở, ngành căn cứ nghị quyết 128.
Của Chính phủ, chỉ thị 18 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm để tham mưu xây dựng kế hoạch về triển khai.
Thực hiện nghị quyết 128 trình Ủy ban nhân dân tp Hcm thông qua trong ngày 22 tháng 10.
Điều chỉnh theo thực tế, Bộ Y tế cho biết, theo hướng dẫn tạm thời về chuyên môn y tế của Bộ Y tế.
Thực hiện nghị quyết 128 quy định tạm thời, thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Có ba tiêu chí đánh giá cấp độ dịch covid mười chín.
Các ca mắc mới tại cộng đồng.
Số dân, thời gian, độ bao phủ vaccine covid mười chín và đảm bảo khả năng thu dung, điều trị của các cơ sở khám chữa bệnh các tuyến.
Ngoài tiêu chí về số ca mắc mới tại cộng đồng.
Thì các địa phương cũng phải căn cứ vào tỷ lệ người 18 tuổi trở lên được tiêm ít nhất một liều vaccine covid mười chín.
Hướng dẫn của Bộ Y tế nêu rõ trong tháng 10 2021, yêu cầu tối thiểu 80% người từ 65 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine COVID-19.
từ tháng mười một hai nghìn hai mươi một
Yêu cầu tối thiểu 80% người từ 50 tuổi trở lên được tiêm đủ liều vaccine covid mười chín.
Trường hợp không đạt tiêu chí 3 thì không được giảm cấp độ dịch.
Đồng thời, phải tăng lên một cấp độ dịch nếu không đạt được yêu cầu về tỷ lệ tiêm vaccine của người cao tuổi, đại diện Bộ Y tế nói.
Phó giáo sư tiến sĩ Trần Đắc Phu, cố vấn cao cấp Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng.
Lưu ý các địa phương cần tuân thủ hướng dẫn của Bộ Y tế về phân vùng cấp độ dịch, xét nghiệm cũng như thực hiện cách ly y tế.
Tăng cường giám sát với người đến từ vùng dịch.
Tại phiên họp Quốc hội ngày 20 tháng 10, bà Nguyễn Thúy Anh, Chủ nhiệm Ủy ban Xã hội của Quốc hội.
Đề cập tình trạng thiếu đồng bộ, nhất quán trong triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Vẫn có tình trạng văn bản hướng dẫn tại một vài địa phương phải đính chính, thu hồi, sửa đổi, bổ sung nhiều lần.
Ủy ban xã hội đề nghị Chính phủ chỉ đạo các địa phương rà soát, đánh giá việc ban hành và thực hiện các văn bản quy phạm pháp luật.
Văn bản chỉ đạo trong phòng chống dịch tại địa phương để điều chỉnh cho phù hợp.
Đồng thời, khẩn trương ban hành chiến lược tổng thể về phòng chống dịch, phục hồi kinh tế để thích ứng an toàn với mọi diễn biến của dịch.
Ubnd tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch mở cửa trở lại các chợ truyền thống tại đây.
Theo đó, đến ngày 23 tháng 10 sẽ có 19 chợ truyền thống hoạt động trở lại và tất cả chợ đều hoạt động từ ngày 30 tháng 10.
Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch mở cửa trở lại các chợ truyền thống tại đây.
Theo đó, đến ngày 23 tháng 10 sẽ có 19 chợ truyền thống hoạt động trở lại và tất cả các chợ được hoạt động từ ngày 30 tháng.
Để kế hoạch mở cửa trở lại an toàn, Ủy ban nhân dân thành phố Thủ Đức yêu cầu các phường trên địa bàn khẩn trương rà soát tình hình tiêm ngừa vaccine COVID-19 cho tiểu thương.
Đồng thời khuyến khích, vận động khách đi chợ và tiểu thương thực hiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Để hạn chế tiếp xúc, bảo đảm an toàn phòng chống dịch covid mười chín.
Theo kế hoạch trên, đến ngày 23 tháng 10 sẽ có 19 chợ truyền thống được hoạt động trở lại.
Đến ngày 30 tháng 10 thì tất cả các chợ trên địa bàn thành phố Thủ Đức sẽ được hoạt động.
Các chợ phải có phương án hoạt động phòng chống dịch an toàn và được cơ quan có thẩm quyền thẩm định.
Tuân thủ các điều kiện hoạt động như tiểu thương và khách hàng phải tiêm ít nhất một mũi vaccine sau 14 ngày.
Là f khỏi bệnh dưới 6 tháng, có mã qr của các ứng dụng VNeID.
Hoặc y tế tp hcm.
Ngoài ra, còn có những điều kiện như có lối ra, lối vào riêng tránh ủn ứ.
Có vách ngăn giữa các quầy hàng, giữa người bán với khách hàng.
Giữ khoảng cách và kiểm soát được số người ra vào chợ.
Theo báo cáo Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, đến nay, tỉnh Phú Thọ ghi nhận 34 ca mắc COVID-19 trong 24 giờ qua.
Trong đó có 5 ca mắc tại cộng đồng, 29 ca trong khu cách ly, khoanh vùng quản lý.
Thành phố Việt Trì vẫn ghi nhận nhiều nhất với 21 ca mắc.
Theo báo cáo của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ, đến 6 giờ sáng ngày 21 tháng 10.
Tỉnh Phú Thọ ghi nhận 34 ca mắc covid mười chín trong 24 giờ qua.
Trong đó có 5 ca mắc tại cộng đồng, 29 ca trong khu cách ly, khoanh vùng quản lý.
Thành phố Việt Trì vẫn ghi nhận nhiều ca nhất với 21 ca mắc.
Kể từ ngày 14 tháng 10 đến nay, toàn tỉnh phát hiện 195 ca covid mười chín.
Trong đó thành phố Việt Trì phát hiện 141 ca tại 13 xã phường.
Huyện Lâm Thao ghi nhận 33 ca, huyện Phù Ninh ghi nhận 8 ca.
Còn lại ở thị xã Phú Thọ và huyện Tam Nông.
Đáng chú ý, tỉnh Phú Thọ đến nay chưa xác định được nguồn lây ban đầu.
Dự kiến có thể sẽ còn tiếp tục phát hiện nhiều trường hợp F mới trong thời gian tiếp theo.
Nguy cơ dịch bùng phát tại các doanh nghiệp ở khu công nghiệp là rất lớn.
Bởi qua thống kê đến ngày 20 tháng 10 của Sở Y tế tỉnh Phú Thọ.
Đã có 25 công nhân đang làm việc tại 7 khu doanh nghiệp.
Ở khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì mắc covid mười chín.
Bí thư Tỉnh ủy Phú Thọ Bùi Minh Châu yêu cầu xét nghiệm sàng lọc đối với toàn bộ người dân trên địa bàn.
Cùng toàn bộ cán bộ công chức, viên chức, người lao động tại các cơ quan hành chính.
Sự nghiệp tại ba cấp tỉnh, huyện, xã. Các doanh nghiệp tại khu công nghiệp Thụy Vân.
Và các cụm công nghiệp Bạch Hạc, Đồng Lạng, Tử Đà, An Đạo.
Xét nghiệm bắt buộc cho toàn bộ công nhân, người lao động.
Qua lấy mẫu xét nghiệm, cơ quan chức năng đã phát hiện một chùm ca bệnh COVID-19.
Trong cộng đồng mới tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Qua lấy mẫu xét nghiệm, cơ quan chức năng đã phát hiện một chùm ca bệnh covid mười chín.
Trong cộng đồng mới tại thành phố Vinh, Nghệ An.
Sáng 21 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Nghệ An cho biết.
Trong mười hai giờ qua, Nghệ An ghi nhận 44 ca mắc mới covid mười chín.
Trong đó có 4 ca tại cộng đồng, 40 ca cách ly từ trước.
Liên quan đến chùm ca bệnh COVID-19 mới ở một xưởng may tại phường Vinh Tân, thành phố Vinh.
Tối 20 tháng 10, Sở Y tế Nghệ An.
Và thành phố Vinh tổ chức họp khẩn bàn giải pháp dập dịch trên địa bàn.
Tại cuộc họp, ngành y tế và thành phố Vinh đã đưa ra những phân tích đánh giá tình hình dịch.
Cụ thể, đợt dịch mới tại thành phố Vinh đang có diễn biến nhanh, lây lan theo các cụm dân cư.
Nếu không có giải pháp kịp thời sẽ có nguy cơ bùng phát dịch ra diện rộng.
Ảnh hưởng rất nhiều đến các địa phương khác của tỉnh.
Phó giáo sư tiến sĩ Dương Đình Chỉnh, Giám đốc Sở Y tế Nghệ An yêu cầu.
Thành phố Vinh khẩn trương điều tra, truy vết kịp thời, xác định, tránh bỏ sót các đối tượng liên quan đến F0.
Được biết, trong ngày 21 tháng 10, ngành y tế và thành phố Vinh thực hiện lấy mẫu xét nghiệm cho người dân.
Ở tất cả các khối xóm có F và các khối giáp danh để sớm bóc tách F ra khỏi cộng đồng.
Sau khi lấy mẫu ở vùng có dịch, các cơ quan chức năng sẽ tiến hành lấy mẫu xét nghiệm gộp.
Thăm dò đại diện hộ gia đình của phường Vinh Tân và phường Bến Thủy.
Như vậy, tính từ đầu mùa dịch đến nay, trên địa bàn tỉnh Nghệ An đã ghi nhận 2.135 bệnh nhân mắc COVID-19 ở 21 địa phương.
Tổng số công dân từ các tỉnh phía Nam về Nghệ An từ ngày 1 tháng 10 đến nay là 18.968 người, qua xét nghiệm phát hiện 181 ca dương tính.
Ubnd tỉnh Vĩnh Phúc vừa có quyết định về việc thưởng tiền cho cá nhân cung cấp thông tin.
Gọi tắt là người tố giác, phục vụ công tác phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ủy ban nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc vừa có quyết định về việc thưởng tiền cho các cá nhân cung cấp thông tin.
Phục vụ công tác phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Theo đó, mức thưởng được quy định như sau.
Thưởng 1 triệu đồng cho mỗi tin báo của người dân phát hiện tố giác người từ tỉnh ngoài.
Từ vùng có dịch về hoặc đến địa phương, khu dân cư mà người tố giác đang sinh sống.
Hoặc tố giác người tự ý ra khỏi nơi cách ly tập trung hoặc cách ly tại nơi cư trú.
Thưởng 2 triệu đồng cho các trường hợp tin báo có giá trị cao đối với công tác giữ gìn an ninh trật tự.
Đồng thời với công tác phòng chống dịch COVID-19 theo đề xuất của Công an tỉnh.
Mức thưởng trên không áp dụng cho các trường hợp cung cấp thông tin phản ánh vi phạm về khẩu trang.
Đăng tải, chia sẻ tin bài.
Số tiền thưởng trên được trích từ nguồn ngân sách tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau 80 ngày không có ca mắc covid mười chín trong cộng đồng.
Chiều 20 tháng 10, một lãnh đạo Sở Y tế Vĩnh Phúc cho biết.
Tỉnh vừa ghi nhận thêm ca dương tính SARS-CoV-2 là ông T, sinh năm.
Trú tại Thành Công, Lãng Công, huyện Sông Lô.
Điều tra dịch tễ cho thấy vợ ông Tê là công nhân khu công nghiệp Thụy Vân, thành phố Việt Trì, Phú Thọ.
Sáng 18 tháng 10, bà được công ty cho đi lấy mẫu xét nghiệm.
Kết quả nghi ngờ và sáng 19 tháng 10 có kết quả dương tính với sars cov hai.
Chiều 19 tháng 10, ông Tê và 11 người khác cùng thôn đi xét nghiệm mẫu gộp.
Cho kết quả nghi ngờ dương tính.
Kết quả khẳng định lại bằng phương pháp PCR, ông Tê dương tính với sars cov hai.
Bản tin toàn cảnh COVID chiều 21 tháng 10 xin được kết thúc tại đây.
Hãy nhấn bấm like và theo dõi kênh thông tin chính thức về dịch bệnh của báo Sức khỏe và Đời sống.
Cơ quan của Bộ Y tế để có được những thông tin chính xác nhất nhé các bạn.
Xin chào và hẹn gặp lại.